Hưởng ứng ngày quyền tiêu dùng của người Việt Nam, nhiều doanh nghiệp đã có những chương trình tri ân khách hàng, bán hàng bình ổn giá.
Tuy nhiên hiện nay vẫn còn không ít người tiêu dùng bị xâm phạm quyền lợi do chưa quan tâm, tìm hiểu kỹ về quyền lợi của mình.
Dù luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng đã ra đời và được tuyên truyền thực hiện từ nhiều năm nay.
Tại các siêu thị như Hapromax, Vinmart, Pico là những điểm tri ân các doanh nghiệp có uy tín trong năm qua đã có nhiều hoạt động vì người tiêu dùng, được người tiêu dùng đánh giá cao và tin tưởng khi mua hàng tại đây. Tôi thì thường thường là tôi vẫn là ra ngoài bách hóa của nhà nước để chọn hàng, chứ còn thì ra ngoài chợ thì trừ cái trường hợp không có.
Hàng ngày có rất nhiều người dân đến các siêu thị để mua những mặt hàng thiết yếu phục vụ cho nhu cầu hàng ngày của gia đình.
Tuy nhiên, khi được hỏi về 8 quyền lợi của người tiêu dùng thì hầu hết người dân đều chưa nắm rõ hoặc không biết.
Mình mong muốn là có thể là sẽ được phổ biến nhiều hơn về quyền lợi, cũng như là khi mà có gặp phải một vấn đề gì đấy thì sẽ được giải quyết nhanh chóng và đúng với quyền lợi mình được có. Tôi muốn.
Muốn là tất cả những người tiêu dùng cũng cần phải có nắm được cái quyền lợi của mình.
Nhưng mà cái tốt nhất thì đưa xen kẽ vào truyền thông vào cái khung giờ nào đó mà những cái gia đình mà thường thường buổi tối người ta tập trung về thì xen kẽ vào những cái chương trình ấy.
Cũng như các cái chương trình thời sự hay là những chương trình quảng cáo thì mình xen kẽ vào đấy để người tiêu dùng biết thì cái đó nó thuận lợi hơn.
Thứ nhất là chúng tôi hàng hóa đưa vào siêu thị thứ nhất là phải đảm bảo về chất lượng và nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Và có các quy trình sản xuất đảm bảo đúng theo cái tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại các cái điểm siêu thị thì đều có những cái hòm thư góp ý và qua đó thì có thể nhận được cái ý kiến đóng góp của người tiêu dùng.
Cả về sản phẩm lẫn về thái độ dịch vụ.
Thế và ngoài ra thì mỗi một cái công ty, mỗi một cái siêu thị thì đều có cái đường dây nóng.
Thế cần gì thì là người tiêu dùng có thể gọi trực tiếp và gọi để chúng tôi có thể giải quyết và xử lý những cái việc mà liên quan đến quyền lợi của người tiêu dùng.
Để bảo vệ tốt hơn quyền của người tiêu dùng, năm nay thành phố Hà Nội tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức pháp luật đến đông đảo người dân trên địa bàn.
Nhằm xây dựng ý thức chủ động bảo vệ bản thân của người tiêu dùng khi giao dịch.
Đồng thời nâng cao trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước, các doanh nghiệp và các tổ chức xã hội trong việc bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.